Theo các kết quả nghiên cứu sơ bộ do WHO tổng hợp, biến thể XE, một dạng kết hợp của biến thể BA1 và BA2.
Có tốc độ lây nhiễm trong cộng đồng cao hơn ba 2 khoảng 10.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 1 tháng 4 đã công bố một số kết quả nghiên cứu sơ bộ về một biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Với bằng chứng ban đầu cho thấy khả năng lây lan nhanh hơn cả biến thể Omicron.
Theo đó, biến thể mới có tên là XE, một dạng biến thể tái tổ hợp, kết hợp của chính các biến thể BA1 và BA2 của Omicron.
Biến thể tái tổ hợp xuất hiện khi một người nhiễm cùng lúc hai hoặc ba biến thể của virus, tạo điều kiện cho các vật chất di truyền của các biến thể pha trộn trong cơ thể người bệnh.
Đây không phải là điều bất thường vì đã từng xảy ra một số lần trong thời gian đại dịch COVID-19 hoành hành.
Theo các kết quả nghiên cứu sơ bộ do WHO tổng hợp, XE được phát hiện lần đầu ở Anh vào ngày 19 tháng 1.
Và hơn 600 mẫu phân tích chuỗi gen được xác nhận là biến thể XE.
Những ước tính từ những ngày đầu cho thấy XE có tốc độ tăng trưởng lây nhiễm trong cộng đồng cao hơn BA2 khoảng 10%.
Tuy nhiên, điều này cần thêm thời gian và nghiên cứu để khẳng định.
Hiện nay, nhiều nước thành viên của WHO đã giảm số lượng xét nghiệm virus sars cov hai.
Các dữ liệu cũng ít hơn, chậm hơn và không mang tính đại diện, nên việc thu nhập và tổng hợp số liệu cũng gặp nhiều khó khăn hơn.
Điều này cản trở đáng kể đến công tác truy dấu virus của WHO.
Ngoài ra, vẫn còn quá ít dữ liệu cung cấp khu vực để có thể kết luận chính xác hơn về biến thể này.
Hồi tuần trước, Cơ quan An ninh Y tế Anh cũng đã chỉnh báo cáo vắn tắt của WHO.
Trong đó có một số nội dung liên quan đến biến thể XE.
Theo đó, có bằng chứng cho thấy biến thể này lây lan trong cộng đồng ở Anh, chỉ ở mức 1% tổng số mẫu được đưa đi phân tích.
Những dữ liệu ban đầu về tỷ lệ tăng trưởng số ca mắc do nhiễm XE không cho thấy sự khác biệt đáng kể với BA2.
Tuy nhiên, dựa trên các cơ sở dữ liệu mới nhất.
Tính đến ngày 16 tháng 3, thì tốc độ tăng trưởng số ca mắc do nhiễm biến thể này có thể cao hơn 9,8% so với BA2.
Giáo sư Susan Hopkins, cố vấn y khoa chính tại Cơ quan An ninh Y tế Anh cho biết.
Xe là một biến thể tái tổ hợp đặc biệt, có tốc độ tăng trưởng lây nhiễm không giống các biến thể trước.
Và cần thêm thời gian để xác định cụ thể các đặc tính của biến thể này.
Cơ quan an ninh y tế Anh vẫn đang tiếp tục theo dõi tình hình.
Hiện nay, XE vẫn chiếm phần rất nhỏ trong tổng số ca mắc bệnh trên toàn thế giới.
Nhưng nếu thực sự tốc độ tăng trưởng số ca mắc do nhiễm biến thể này cao hơn 10% so với BA2.
Thì khả năng lây lan của xe sẽ cao hơn tới 43% so với Omicron.
Biến thể này hoành hành trên toàn thế giới trong những tháng vừa qua.
Dù vậy, những lo ngại rằng BA2, biến thể chủ đạo hiện nay.
Có thể gây ra những làn sóng lây nhiễm mới vẫn chưa có dấu hiệu trở thành hiện thực.
Kể cả khi nhiều nước đã dỡ bỏ các biện pháp hạn chế.
Giới khoa học vẫn hy vọng xu hướng dịch bệnh do XE gây ra cũng sẽ diễn biến tương tự.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, cho đến nay chưa thấy báo cáo nào ghi nhận ca mắc COVID-19 biến thể XE tại Việt Nam.
Mà đã ghi nhận các biến thể BA1, BA2, BA2.1, BA2.2 và BA2.
Mỗi biến thể có một số thay đổi, nhưng về cơ bản vẫn liên quan đến tốc độ lây nhiễm.
Về biến thể XE, qua tìm hiểu cho thấy biến thể này có tốc độ lây nhiễm nhanh hơn với các biến thể trước.
Nhưng mức độ chưa nhiều.
Giới khoa học tin rằng dòng phụ BA2 thậm chí còn lây lan nhanh hơn.
Dòng phổ biến nhất của biến chủng Omicron là BA.1.
Họ lo ngại rằng BA2 sẽ kéo dài làn sóng dịch bệnh do Omicron trên toàn cầu.
Theo tờ New York Times, biến thể BA2 đã lây lan ít nhất ở 57 nước trên thế giới.
Đặc biệt ở nhiều khu vực tại châu Âu và châu Á.
Cho đến nay, các nhà khoa học trên thế giới, bao gồm Tổ chức Y tế Thế giới WHO tin rằng.
BA1 và BA2 không khác nhau về nguy cơ gây bệnh nặng ở người.
BA1 vẫn thống trị các ca mắc mới trên thế giới.
Chiếm 96,4 tổng số ca mắc mới tính đến ngày 31 tháng một.
Tuy nhiên, việc giải trình tự gen chỉ ra rằng BA2 đang lây lan nhanh chóng trên toàn cầu.
Và dự kiến sẽ sớm chiếm ưu thế ở Nepal, Philippines, Qatar và các nước khác.
Tại Đan Mạch và Ấn Độ, dòng phụ này đã lây lan nhanh chóng và trở thành biến thể lấn át.
Tại Mỹ, vào tháng 1, chưa có tới 100 ca mắc BA2.
Song, dòng phụ này đang chiếm khoảng 12% số ca mắc mới ở hiện nay.
Theo một nghiên cứu có tên là REACT công bố vào ngày 13.
Tháng 3 của Đại học Imperial College London.
Phát hiện dòng phụ BA2 của biến thể Omicron đang dần thay thế dòng BA.1.
Ông Paul Elliott, chuyên gia dịch tễ học của Đại học Imperial College London nhận định.
BA2 dường như dễ lây lan hơn, nó có thể kéo dài làn sóng Omicron của đại dịch.
Ngoài ra, theo hãng tin Reuters, nghiên cứu RIAC cũng cho thấy.
Số ca mắc COVID-19 mới tăng ở nhóm người trên 55 tuổi tại xứ Anh.
Do tiếp xúc xã hội tăng và hiệu quả bảo vệ của vaccine giảm.
Anh đã thông báo chương trình tiêm tăng cường trong mùa xuân năm nay.
Dành cho những người trên 75 tuổi và một số nhóm đối tượng dễ bị tổn thương khác.
Để phòng trường hợp khả năng miễn dịch của liều tăng cường ban đầu suy giảm.